Đặc biệt là tăng trưởng đột biến quý 1 năm 2018 tới 7,38%, mức cao nhất trong hơn 10 năm qua.
Vậy kinh tế nước ta đã thực sự đang bước vào quỹ đạo tăng trưởng mới hay chưa?
Chúng ta đang phải đối mặt với những nút thắt và làm gì để đà tăng trưởng ấy được giữ vững?
Chương trình Kinh tế và Dự báo hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến các nội dung xoay quanh vấn đề này.
Theo báo cáo kinh tế Việt Nam quý 1 năm 2018, kinh tế tăng trưởng cao nhất trong 10 năm gần đây, đạt mức 7,3.
Như vậy, nhìn chung lại thì mức tăng kinh tế Việt Nam có một số điểm sáng.
Thứ nhất là tái cơ cấu trong nông nghiệp và trong các lĩnh vực, nhất là trong dịch vụ.
Do đó, việc tăng trưởng ổn định hơn.
Thứ hai là các chỉ báo lớn vĩ mô như cân đối ngoại tệ, về lãi suất, về tỷ giá tương đối ổn định.
Thứ ba là nỗ lực cải cách về thể chế hành chính đang rất tích cực.
Có thể khẳng định, chưa bao giờ chính phủ đề ra nghị quyết 01, đưa ra 243 đầu việc rất cụ thể đến từng bộ ngành để xử lý theo tinh thần là cải thiện chất lượng.
Và điểm thứ tư là sức mua của thị trường đều phát triển.
Thì cái tình hình phát triển kinh tế mà 2018 sẽ là rất là thuận lợi. Vì thuận lợi như thế này, những cái doanh nghiệp của chúng ta đấy thì cũng được nhà nước rất quan tâm và chúng ta hội nhập. Vì trong cái hội nhập này là trong cái điều kiện chúng ta sẽ phát triển nhiều hơn, chúng ta vươn ra tầm thế giới hơn. Thực ra thì nhìn vào con số với 7,3 phát triển GDP của quý 1 thì cũng là một con số đáng để tự hào.
Và là con số để mà mình lạc quan, để mình có thể là lên những cái kế hoạch cho những quý tiếp theo, quý 2, quý 3 và quý 4.
Phải nói rằng là những cái nút thắt mà chúng ta thường hay đề cập.
Thứ nhất là vấn đề liên quan thể chế.
Vấn đề thứ hai là liên quan đến cái chất lượng nguồn nhân lực.
Vấn đề thứ ba là liên quan đến kết cấu hạ tầng, đặc biệt hạ tầng giao thông, những cái thuận lợi để hoạt động.
Thì những cái nút thắt này đó là để tháo gỡ là chúng ta đặt ra một quá trình.
Thì phải nói rằng là tới nay thì nó có được cải thiện.
Nhưng không phải là cái nhân tố duy nhất hay là quyết định là cái tốc độ tăng trưởng kinh tế quý 1.
Mà cái tăng trưởng quý 1 là có những cái đóng góp.
Nhất định trong cái số cái ngành mà nó đặc thù.
Ví dụ như là trong lĩnh vực là công nghiệp chế tạo, chế biến, hoặc là sự tăng đột biến của các cái lĩnh vực và dịch vụ và du lịch, vân vân.
Thưa quý vị, mặc dù đạt được những kết quả ấn tượng.
Song kinh tế Việt Nam vẫn đứng trước những thách thức rất lớn.
Để đuổi kịp tốc độ tăng trưởng của các quốc gia trong khu vực.
Việt Nam phải đạt mức tăng trưởng khoảng 8% trong 10 hoặc 20 năm tiếp theo.
Nhưng vẫn còn một số trở ngại lớn mà Việt Nam cần phải vượt qua để duy trì thành quả kinh tế và tránh rơi vào bẫy thu nhập trung bình.
Có thể nói, dù nền kinh tế Việt Nam đã đạt được kết quả khả quan trong quý 1 năm nay, song vẫn thiếu sự bền vững và dễ bị tổn thương.
Để đạt tốc độ tăng trưởng cao và bền vững, nhiều chuyên gia kinh tế cho rằng cần có các chính sách tháo gỡ khó khăn cho khu vực kinh tế tư nhân.
Để làm được điều này.
Việt Nam phải tiếp tục thực hiện cải cách thể chế, xây dựng cơ chế thị trường.
Nhà nước phải tạo điều kiện để cho phép kinh tế tư nhân phát triển như tăng cường cải cách trong quản lý đất đai.
Cải tổ doanh nghiệp nhà nước, cải cách thể chế kinh tế, cải cách ngành ngân hàng.
Theo hướng nghị quyết 42 và luật các tổ chức tín dụng sửa đổi mới được ban hành.
Vấn đề nợ xấu cần tiếp tục được xử lý và cần tăng cường dự phòng tài chính trong một số trường hợp.
Cải cách hệ thống ngân hàng là yêu cầu quan trọng để loại bỏ nguy cơ bất ổn, nhưng cũng là điều rất cần thiết để tạo điều kiện cho hệ thống ngân hàng phân bổ nguồn vốn một cách hiệu quả trong nền kinh tế.
Thứ hai, trong cải cách khu vực doanh nghiệp nhà nước phải có một số tiến bộ và cần phải duy trì bằng cách tiếp tục thực hiện chương trình cổ phần hóa một cách có hiệu lực, chất lượng cũng như cần tăng cường công tác điều hành, quản trị doanh nghiệp đối với các doanh nghiệp nhà nước chưa cổ phần hóa.
Thứ ba, cải cách luật pháp, quy chế vẫn là một yếu tố quan trọng.
Đây không chỉ là cải cách về luật pháp mà còn cần các biện pháp nâng cao hiệu quả thực thi, triển khai luật định.
Hoàn thiện hiện đại hóa thủ tục hành chính và nâng cao hiệu quả của các thể chế nhà nước sẽ góp phần giảm nhẹ chi phí trong môi trường kinh doanh.
Việt Nam cần phải có hệ thống hạ tầng chất lượng cao, tăng trưởng nhanh đang tạo áp lực lên cơ sở hạ tầng.
Nhu cầu về điện năng dự báo sẽ tăng 7 mười một năm, lưu lượng hàng hóa vận chuyển tăng khoảng 12 một năm.
Chính vì thế, Việt Nam cần tìm giải pháp đáp ứng được những nhu cầu này trong khuôn khổ nguồn tài chính hiện có.
Để tránh rơi vào trường hợp nút cổ chai về cơ sở hạ tầng, tức là chú trọng hơn vào nâng cao hiệu quả đầu tư công.
Đồng thời tăng cường và khai thác nguồn vốn tư nhân cho phù hợp.
Một số dự án quan trọng tầm quốc gia như các dự án sản xuất điện năng, nhất là sản xuất điện tái tạo, xây dựng tuyến cao tốc Bắc Nam.
Đường sắt quốc gia hay sân bay Long Thành tại khu vực thành phố Hồ Chí Minh cũng sẽ được hưởng lợi nếu có cơ chế đầu tư PPP phù hợp.
Sau nữa, đó là vấn đề nâng cao trình độ và xây dựng nguồn vốn con người theo kịp thế kỷ thứ 21.
Đây là yếu tố quan trọng nhất để Việt Nam nâng cao vị thế trong chuỗi giá trị và đối phó với những thách thức mới đi kèm.
Với sự ra đời của các công nghệ mới và cách mạng công nghiệp 4.
Để làm được điều đó, Việt Nam cần xây dựng nền tảng vững chắc và xây dựng được một hệ thống giáo dục đại học hướng nghiệp chất lượng cao.
Để bảo đảm có được một lực lượng lao động có khả năng cạnh tranh trong nền kinh tế toàn cầu đang có sự chuyển biến nhanh chóng.
Để tháo gỡ các nút thắt thì thuộc về quy mô và tầm nhìn lớn của tài chính của Việt Nam rồi.
Còn để về với cá nhân nhỏ của tôi thì thấy luôn phải cẩn trọng.
Mặc dù phát triển trong quý 1 là 3 tháng đầu năm rất là tốt, nhưng đó là kế hoạch của cuối năm 2010.
Vì vậy năm 2018 thì vẫn phải cẩn trọng.
Còn thuộc về kinh tế vĩ mô là của nhà nước, cái nhìn nhận xa hơn, chúng ta cứ lên cẩn trọng và cẩn thận thì vẫn là tốt.
Thật sự thì qua quý 1 năm nay đó thì cái mức chỉ số CPI gọi là tính theo trung bình so với cùng kỳ năm ngoái thì tương đương với năm 2017, tức là khoảng 2,8%.
Và cái lạm phát cơ bản nó phải 1,3 thôi.
Có nghĩa là về phương diện lạm phát cơ bản thì chỉ số lạm phát cơ bản thì nó không có gì đáng ngại.
Tức là lạm phát về tiền tệ, vân vân.
Tuy nhiên cũng phải lo lắng mấy việc.
Thứ nhất là cái giá xăng dầu thế giới có thể tăng, nhiên liệu có thể tăng.
Và một số cái dịch vụ.
Vì dịch vụ công cái thế là điều chỉnh giá thì ảnh hưởng đến CPI.
Nhưng mà tôi cho rằng là chắc chắn rằng trong năm 2018 này cái mục tiêu là tăng CPI là trung bình so với năm.
Ở mức dưới 4% như Quốc hội đề ra là hoàn toàn khả thi và chính phủ cũng dự liệu cái này.
Thì tôi nghĩ rằng là không có một vấn đề cái gọi là cái ám ảnh lạm phát như trước đây nữa.
Đến thời điểm hiện tại, Việt Nam đã thiết lập quan hệ thương mại với hơn 200 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Được xem là một trong những nước có nền kinh tế hướng xuất khẩu mạnh mẽ nhất trong khối các nước ASEAN.
Trong tiến trình này, có sự tác động không nhỏ của các hiệp định thương mại tự do đã được ký kết.
Đặc biệt vào đầu tháng 3 năm nay, Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương.
Gồm 11 nước CPTPP không có Mỹ và Hiệp định Mậu dịch tự do EU 28 nước với Việt Nam EVAFTA.
Mà Việt Nam và EU đang rà soát chuẩn bị ký vào thời gian tới.
Hai hiệp định này là một loại hình mới, là luật chơi mới, trình độ cao của thời đại toàn cầu hóa.
Đó là một khung pháp lý để vận hành một nền kinh tế hiện đại.
Đó là một bộ quy tắc chi tiết để điều tiết và dẫn dắt nền kinh tế Việt Nam vào một sân chơi bình đẳng với các nước phát triển.
Đó là một lộ trình thiết chế các quy tắc cho một nền kinh tế mở.
Thị trường mở theo những tiêu chí cao của thế giới.
Một môi trường kinh tế sạch và lành mạnh.
Đó là một hệ thống những cam kết mạnh về nghĩa vụ và quyền lợi để tiến tới thực hiện một khu vực mậu dịch tự do trên phạm vi rộng.
Đó là một lộ trình từng bước nâng cao năng lực kinh tế của Việt Nam.
Mình đánh giá rất cao qua cái việc này, thông qua mình bên ngành thời trang và may mặc thì.
Thông qua cái hiệp định mà như CPTPP vừa ký 11 nước thành viên.
Thì đây là một cái.
Thực sự đây là một cái hiệp định nó rất là ý nghĩa.
Đặc biệt với doanh nghiệp mình là.
Hiện tại là có những đơn hàng đang sản xuất bên phía Trung Quốc.
Xuất khẩu qua Nhật Bản và Mỹ.
Và đang chuyển hướng vào Việt Nam.
Đang rất rất là nhiều sau cái việc ký kết hiệp định CPTPP.
Đấy là những tín hiệu vui cho các doanh nghiệp.
Bởi vì kết nối là cầu nối giao thương.
Và tất cả những hiệp định đã hỗ trợ các doanh nghiệp rất là nhiều.
Và đấy là những thông tin sáng sủa cho nền kinh tế Việt Nam.
Và giống như doanh nghiệp như chúng tôi đều mong muốn.
Cái hiệp định thương mại tự do được ký kết.
Thì nó mở cuộc chơi cho những ai có những cái lợi thế trong cái việc xuất khẩu.
Và chúng ta đã tạo được một cái nền tảng tốt trong gần thời gian qua.
Và đặc biệt là trong 2 năm trở lại đây hết.
Thì như vậy cái điều này nó sẽ tiến hành nó giúp đỡ hỗ trợ doanh nghiệp rất nhiều trong việc mà xuất khẩu hàng hóa của mình.
Và đây là một cái điều tốt để cho có thể đẩy cái sự tăng trưởng của nền kinh tế chúng ta phát triển nhanh hơn.
Bền vững hơn trong cái thời gian tới.
Các cái hiệp định với nước ngoài, đặc biệt là hai cái hiệp định trước đây là TPP.
Giờ đây là chuyển thành cái CPTPP.
Và hiệp định với EU, hiệp định tự do thương mại với EU.
Là những cái hiệp định có nhiều cái nội dung mà yêu cầu Việt Nam phải đổi mới, phải cải cách trong nước.
Trong đó có yêu cầu của tính minh bạch và khu vực công.
Thì tôi cho rằng là những cái chỗ đó là những cái chất xúc tác.
Góp phần tạo thêm những cái.
Động lực để Việt Nam thực hiện cái công cuộc cải cách mình.
Chủ trương đó của chúng ta đã có.
Nhưng mà vẫn tổ chức thực hiện luôn luôn là một cái khó khăn.
Và bây giờ nếu có một cái tác động, cái tác nhân từ bên ngoài.
Thì buộc chúng ta phải đẩy nhanh có tiến trình cải cách của mình.
Chúng ta đang đi vào một cái giai đoạn là coi như là.
Được coi như.
Hòa chung với thế giới.
Thì phải nói là các doanh nghiệp rất là vui.
Nhưng mà ngược lại ấy.
Thì cũng rất là nặng nề về cái vấn đề chúng ta phải hội nhập.
Vì chúng ta bây giờ đi một cái biển lớn.
Nên là phải chuẩn bị và phải chuẩn bị rất là nhiều.
Và nhất là về cái vấn đề mà về sản xuất kinh doanh.
Và nhất là khi mà chúng ta hội nhập như thế.
Thì phải lo về sản xuất kinh doanh nhiều hơn.
Mấy năm gần đây, ngành nông nghiệp đã tạo được những chuyển biến tích cực.
Đó là đang từng bước thay đổi căn bản nền sản xuất nông nghiệp nước ta.
Theo hướng chất lượng, hiệu quả và phát triển bền vững.
Tuy nhiên, ngành nông nghiệp đang phải đối mặt với những khó khăn, thách thức lớn.
Đó là áp dụng cạnh tranh khi nhiều nước lớn quan tâm đầu tư cho nông nghiệp.
Trong khi một số thị trường lại dựng lên các rào cản đối với nông sản Việt Nam.
Bên cạnh đó, nước ta đang có hơn 8,6 triệu hộ dân và 78 triệu miếng ruộng.
Trong khi ngành nông nghiệp định hướng sản xuất hàng hóa lớn, tập trung.
Và tỷ lệ lao động trong nông nghiệp đang chiếm tới 42.
Là những lực cản rất lớn cần phải có giải pháp tháo gỡ.
Chúng ta phải thấy rằng là gì nữa? Nhìn vào cái lợi thế so sánh.
Cái lợi thế của đất nước Việt Nam mình.
Vốn xưa nay vẫn là một đất nước về mặt nông nghiệp.
Và nông nghiệp vẫn chiếm một tỷ trọng lớn.
Và khi chúng ta đầu tư vào một cái giá trị cao trong chính ngành nông nghiệp.
Nó tạo lên một sự bền vững và giá trị gia tăng mỗi ngày một cao hơn.
Dựa trên một cái lợi thế chúng ta có thật sự.
Và đây là một cái mà.
Chúng ta sẽ thấy là một sự bền vững trong tương lai sắp tới của chúng ta như thế nào.
Trong vấn đề phát triển đất nước và vấn đề xuất khẩu.
Đưa mặt hàng nông sản Việt Nam ra thế giới như thế nào.
Cái dự kiến tăng 10% là hoàn toàn khả thi.
Nó không 10% này là trong đó là chúng ta tập trung khá nhiều vào nông sản.
Còn báo cáo chí là hiện nay lần đầu tiên Việt Nam.
Các nông sản Việt Nam, các trái cây, rau củ quả.
Là đang có thị trường rất lớn.
Và cũng cái mừng á.
Vừa rồi tôi đi các nơi.
Kể cả Bình Thuận, tất cả các nơi.
Đều tập trung vào nông nghiệp công nghệ cao xuất khẩu.
Với các thị trường.
Đây là trở thành những sản phẩm mà nó giảm dần.
Những tỷ trọng hàng hóa lâu nay mà chúng ta cứ tập trung.
Cứ dệt may, da giày, rồi đồ gỗ vân vân.
Thì bây giờ những sản phẩm đó nó thay dần.
Để chúng ta vừa phát huy cái lợi thế của nông nghiệp.
Và chúng ta cái.
Cái cơ cấu lại cái sản phẩm xuất khẩu tàu gỗ thì mình.
Mặc dù đạt được một số kết quả khả quan trong quý I năm nay.
Tuy nhiên, các chuyên gia kinh tế cho rằng.
Những vấn đề mà chính phủ quan tâm hiện nay.
Đó là những tác động của thế giới.
Hiện nay, chính phủ đang xem xét.
Liệu xuất khẩu Việt Nam sẽ bị ảnh hưởng thế nào?
Nếu cuộc chiến tranh thương mại diễn ra giữa Mỹ và Trung Quốc.
Chỉ là một cái sự là mặc cả bình thường.
Thành ra là nói luôn.
Là những tác động thế giới ồn ào.
Để có sự đàm phán.
Tạo lợi ích.
Nó phù hợp hơn.
Trong các quan hệ thương mại toàn cầu.
Không có chiến tranh gì về thương mại trên thế giới.
Một vấn đề mà chính phủ cũng đang quan tâm hiện nay.
Đó là Fed sẽ tiếp tục tăng lãi suất.
Có thể 2 đến 3 lần.
Hiện đã lên tới 1,5 và tiếp tục tăng.
Và chúng ta cũng đang dự liệu.
Là việc tăng lãi suất này ảnh hưởng đến tỷ giá lạm phát của Việt Nam.
Dù có tăng lãi suất đi nữa.
Lãi suất Việt Nam đồng năm nay chính phủ chính sách.
Là cố gắng.
Là không để thay đổi lãi suất, không tăng lãi suất.
Ít ra phải giữ như.
Vấn đề mà chính phủ hiện nay đang phải tính toán.
Đó là tác động tiêu cực của xu hướng bảo hộ.
Trong mấy năm gần đây.
Việt Nam xuất khẩu vào thị trường các mặt hàng da dày.
Dệt may, đồ gỗ và cá ba sa.
Khi nhắc tới các mặt hàng này.
Đa phần người dân Mỹ đều lựa chọn hàng có xuất xứ từ Việt Nam.
Việt Nam đang nằm trong danh sách những nước Mỹ nhập siêu phải xử lý.
Chính phủ sẽ cân đối lại để chúng ta nhập của Mỹ nhiều hơn.
Những cái mà chúng ta cần nhất là công nghệ.
Để tạo ra cân bằng trong cán cân xuất khẩu và nhập khẩu.
Tôi cho là với cái điều hành quyết liệt của chính phủ như thế này.
Thì tôi tin rằng là năm hai nghìn.
Kể cả đầu tư trong nước, đầu tư nước ngoài.
Kinh tế vĩ mô cho đến là hội nhập kinh tế quốc tế.
Sẽ phát triển theo hướng tích cực hơn.
Và hy vọng rằng chúng ta có thể vượt qua được 7% tăng trưởng.
Và theo ý kiến của rất nhiều chuyên gia kinh tế rằng là.
Tiềm năng của chúng ta chắc chắn có khả năng.
Và nên nghĩ đến.
Để mà chúng ta có thể xích gần và đuổi kịp với các nước đang phát triển.
Trong khi người ta chỉ tăng trưởng 4 năm.
Nếu chúng ta tăng trưởng lên được 7,5.
Và trong 30 năm, 25 năm.
Từ 91 cho đến 28 năm.
Thì chúng ta đã có 13 năm tăng trưởng trên 8%.
Cho nên không lý do gì, tức là gần nửa.
Là tăng 8, không có lý do gì mà chúng ta không thể tăng trưởng được như vậy.
Có thể khẳng định nền kinh tế Việt Nam đang đối diện với khá nhiều thách thức.
Đa số các phân tích về triển vọng lạc quan của nền kinh tế.
Vẫn trông chờ vào sự gia tăng về đầu tư.
Tức là vẫn dựa trên mô hình tăng trưởng theo chiều rộng.
Trong khi chất lượng tăng trưởng chưa có cải thiện.
Chất lượng của các nguồn lực vẫn còn thấp.
Tốc độ tăng năng suất lao động lại có xu hướng giảm.
Các thách thức khác như dư địa chính sách tài chính và tiền tệ đang bị thu hẹp.
Hệ thống tài chính tiền tệ vẫn đang phải xử lý vấn đề nợ xấu.
Và tỷ lệ an toàn vốn còn mỏng.
Trong khi đó, lạm phát năm nay tiềm ẩn nguy cơ tăng cao hơn mục tiêu Quốc hội đã đặt ra.
Thời tiết hạn hán, bão lũ, xâm nhập mặn có thể có diễn biến phức tạp.
Ảnh hưởng đến sản xuất nông nghiệp.